Mở đầu sẽ là thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét nơi ở đối với Nguyễn Hoàng, chú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Nhân.
Công ty Tuấn Nhân được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác chế biến đá tại mỏ đá Buôn Cơ Mông.
Xã Ea Bốp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Từ năm 2022 đến năm 2023, với vai trò là giám đốc công ty, Hoàng đã có hành vi chỉ đạo tổ chức.
Thực hiện hoạt động khai thác đá xây dựng ngoài phạm vi khu vực được cấp phép đối với khối lượng đá ba gian.
Là hơn 73 m ba, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu có liên quan.
Và hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phước Quân, trú tại phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về hành vi tham ô tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định tháng 2 năm 2023, Quân được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Chuyển phát nhanh Thuận Phong.
Gọi tắt là công ty Thuận Phong, ký hợp đồng và được phân công làm việc tại điểm kinh doanh.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang với công việc được giao là nhân viên giao và nhận hàng hóa.
Ngày 20 tháng 3 năm 2023, Quân đã nhận 20 đơn hàng đi giao thành công và thu trên 27 triệu đồng từ khách hàng.
Lúc này do cần tiền tiêu xài nên Quân đã nảy sinh ý định và chiếm đoạt số tiền trên.
Rồi tự ý nghỉ việc, không nộp lại số tiền cho công ty.
Sau đó công ty tìm đến nhà Quân thì được gia đình trả lại.
Nên công ty đã tố giác hành vi vi phạm của Quân đến cơ quan công an thành phố Long Xuyên.
Sau khi bị cơ quan công an ra quyết định truy tìm, ngày 25 tháng 1 năm 2024.
Quân đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên làm việc và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an toàn tỉnh Tuyên Quang đã mở nhiều đợt tấn công phòng chống tội phạm.
Góp phần kéo giảm các loại tội phạm, đặc biệt là đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tháng 12 năm 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải.
Sinh năm 1994, trú tại tổ 2 phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đỗ Văn Hải, phát hiện thu giữ hơn 515 gram cần sa.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, lực lượng công an xác định danh tính của nhóm đối tượng buôn bán ma túy.
Tỉnh gồm Lâm Thành Hữu, Dương Thị Ngọc Lan, Nguyễn Trần Ngọc Thạch, Lại Tấn Đạt.
Nguyễn Thanh Vương, Dương Thị Ngọc Trâm cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh, Hồ Minh Cảm.
Chú tịch tỉnh Bình Thuận, Hà Hữu Ngọc Bảo, chú tỉnh Nghệ An.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi.
Xảo quyệt, việc giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng.
Và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán và người mua không hề biết thông tin vào mặt của nhau.
Chỉ trong một thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 cho đến nay.
Các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy.
Ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn tỉnh.
Và một số tỉnh thành trong cả nước, khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ trên 10 kg ma túy các loại, trong đó có hơn 1 kg ketamin,
Ba kg ma túy tổng hợp, 83 ống tinh dầu cần sa, trên 5 kg cần sa.
Sản phẩm thuốc lá điện tử có chứa ma túy, 99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui.
Gần 25,3 cocaine, 25,3 gam cocaine và trên 1,2 tỷ đồng. Hiện chuyên án vẫn tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy trên cầu vượt tại thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai khiến hai người thiệt mạng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 45 phút ngày 13 tháng 3 trên cầu vượt ngã tư Amata.
Một xe tải biển số 60H 4277 di chuyển hướng từ thành phố Biên Hòa đi huyện Trảng Bom.
Bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy biển số 68G1 50520 lưu thông cùng chiều.
Sau cú va chạm, hai người trên xe máy cùng quê.
Ở tỉnh Kiên Giang ngã xuống đường tử vong.
Do vụ tai nạn xảy ra trong giờ cao điểm nên phương tiện di chuyển khó khăn.
ùn tắc kéo dài.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Phân luồng giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Phan Đình Sang.
Sinh năm 1967, trú tại xã Hưng Long, huyện Hương Khê.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập quản lý.
Sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook để tham gia các hội nhóm phản động chống đối trên không gian mạng.
Trong thời gian sinh sống lao động tại Lào, do có tư tưởng bất mãn với chế độ.
Đối tượng đã đăng tải, tán phát và chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc lịch sử, phỉ báng chính quyền nhân dân, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đối tượng Phan Đình Sang có quan hệ với số phản động chống đối trong và ngoài nước.
Trong đó có Đường Văn Thái sinh năm 1982 ở Đông Anh, Hà Nội.
Đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Khi xâm nhập trái phép qua địa bàn biên giới xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Mạnh Hoàng phải nhận mức án tử hình.
Trần Duy Thắng mức án tù trung thân, 3 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là trung thân và Trương Thị Yến Nhi phải nhận mức 16 năm tù.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức vào chiều qua ngày 12 tháng 3.
Theo có trạng, Hoàng Thắng, Yến Nhi cùng chú tại tỉnh Đồng Nai là những đối tượng nghiện ma túy.
Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2022.
Hoàng liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Cộng hòa Liên bang Đức.
Thỏa thuận mua 18 viên ma túy với giá gần 1,3 tỷ đồng.
Sau đó Hoàng mang 1 viên ma túy bán cho Thắng.
Khi Thắng mang số ma túy trên đi bán thì bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Ngoài thu giữ số ma túy nói trên, cơ quan công an còn thu giữ tại hiện trường một khẩu súng và 5 viên đạn.
Khám xét nơi ở của Thắng, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy, ba khẩu súng.
Tám viên đạn, 8 vỏ đạn và dụng cụ sử dụng ma túy.
Theo điều tra, số ma túy tại nhà Thắng là của Yến Nhi cất giấu để bán và sử dụng.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an thu giữ hơn 17 viên ma túy.
Tổng khối lượng gần 7,5 kg ma túy.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện một vài đối tượng lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Công khai hoặc lén lút thu thập thông tin hình ảnh một cách không đầy đủ, thiếu chính xác.
Thậm chí là cố tình bóp méo và làm sai lệch thông tin về quá trình tiếp nhận, hướng dẫn, xử lý.
Giải quyết các thủ tục hành chính của cán bộ ở các cấp các ngành để đe dọa viết đơn tố cáo.
Nhằm mục đích cưỡng đoạt tài sản.
Công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã phát hiện Phạm Thành Dương là đối tượng thường xuyên.
Tham gia các hội nhóm trên các trang mạng xã hội để đăng tải bài viết, hình ảnh hướng dẫn các thành viên.
Trong nhóm đối phó với lực lượng công an, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngoài ra, Dương thường xuyên có mặt tại các địa điểm làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để ghi hình gây khó khăn cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Và nghiêm trọng hơn, Dương đã có hành vi đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông đòi tiền bồi dưỡng.
Vào ngày 6 tháng 2 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với bị can Phạm Thành Dương.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cùng với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hồ Thành Tới.
Trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu để điều tra.
Trước đó vào ngày 10 tháng 3, tại trạm xăng số 18 thuộc ấp Trâm Vàng 3, xã Thanh Phước, công an nhận được tin báo.
Có một nam thanh niên đeo khẩu trang.
Che kín đầu, điều khiển xe mô tô Honda hiệu Vision đã che biển số đến trạm xăng.
Dùng dao đe dọa nhân viên cây xăng rồi cướp tiền tẩu thoát.
Qua 2 ngày tập trung, lực lượng truy xét, lực lượng công an đã xác định đối tượng gây án là Hồ Thành Tới.
Và đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Qua khám xét, công an thu giữ trên 12 triệu đồng, một xe mô tô và con dao gây án.
Vào ngày 13 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với nhóm thanh thiếu niên cùng chú tại Đà Nẵng.
Thực hiện 12 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Nhóm này được xác định gồm 5 đối tượng thanh thiếu niên trú trên địa bàn thành phố.
Trong đó Võ Nguyễn Huy Tuấn và Nguyễn Minh Trí cùng chú tại quận Liên Triều.
Đã trực tiếp thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ cuối tháng 11 năm 2023.
Đến tháng 1 năm 2024 đã thực hiện 12 vụ trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Hiện bốn đối tượng đã bị khởi tố, trong đó thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can là Tuấn và Trí.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú với hai bị can khác có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bị can vị thành niên cho phép tại ngoại.
Một ổ nhóm chuyên trộm cắp tài sản là xe máy vừa được công an phường Cửa Nam.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội phát hiện và triệt phá.
Các đối tượng đều là tội phạm chuyên nghiệp.
Để thực hiện hành vi thì chúng đã chuẩn bị nhiều công cụ phá khóa xe.
Chỉ cần người dân sơ hở là thực hiện hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra bước đầu xác định Nguyễn Duy Linh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại quận Hoàn Kiếm.
Lê Quang Hoàng và Đỗ Phi Hùng là các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Các đối tượng đều là tội phạm chuyên nghiệp, đều đã có nhiều tiền án tiền sự.
Trong đó, Hùng có 9 tiền án với 8 tiền án tội trộm cắp tài sản.
Linh từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, hai tiền án về tội trộm cắp. Em cùng một người bạn nữa, em đeo người bạn đấy.

Đi vòng thám thính các địa bàn.
Các đối tượng thường ổ nhóm này thì thường là trong người lúc nào cũng có các cái đồ để sẵn sàng khi mà phát hiện có xe có sơ hở là sẽ dùng thủ đoạn ăn trộm luôn.
Thường thì các đối tượng sẽ hoạt động ở các địa bàn quen.
Khóa vạn năng, kim cộng lực cùng nhiều công cụ để phá khóa.
Với bộ đồ nghề này thì chẳng có bất cứ loại khóa.
Xe nào trụ nổi khi bị ổ nhóm trộm cắp này nhắm đến.
Chỉ khoảng 2 đến 3 phút nếu phương tiện không có người trông coi sẽ không cánh mà bay.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng còn xác định đối tượng Nguyễn Diệu Linh, sinh năm 2000, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, là đồng phạm trong việc tiêu thụ xe máy trộm cắp.
Thời gian vừa qua thì cũng xảy ra rất nhiều các vụ trộm.
Đặc biệt là khi mà người dân để xe máy ở trước cửa nhà, các cái khung giờ mà nhập nhoạng tối từ 18 giờ đến 20 giờ.
Và khung giờ từ sau 11 giờ đêm, 12 giờ đêm thì thường thì những cái khung giờ trên là vắng vẻ.
Và các đối tượng đêm hôm thì các đối tượng sẽ đi hoạt động, đi tuần xung quanh các địa bàn quen thuộc các đối tượng.
Thông thuộc cái địa hình để khi mà không may người dân phát hiện thì có thể có cơ hội tẩu thoát được thuận lợi hơn.
Người dân nên cảnh giác cao các cái khung giờ nhạy cảm trên và đặc biệt là cần phải trang bị các khóa làm sao để chắc chắn và an toàn.
Ngoài ra nếu cẩn thận hơn thì nên gửi ở trong các cái bãi gửi xe được quy định mà an toàn, để xe trong nhà.
Để tránh những cái đối tượng trộm cắp lợi dụng cái sơ hở để mà hoạt động phạm tội trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, tạm giam các đối tượng, tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh khám xét chỗ ở và bắt bị can để tạm giam đối với Trần Huy Hoàng.
Sinh năm 1983, trú tại thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định sau khi biết được chồng bà Hờ Đê ở xã Quảng Khê, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Bị công an thành phố Giang Nghĩa bắt giữ và khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hoàng đưa ra thông tin gian dối về việc mình có thể lo cho chồng bà Hờ Đê tại ngoại và sau đó lo giảm nhẹ hình phạt.
Tin tưởng thông tin mà Hoàng đưa ra, bà Đê đã đưa cho Hoàng tổng cộng 670 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Hoàng không thực hiện được như lời hứa và đi khỏi địa phương, không trả lại tiền cho bà Hờ Đê.
Vào cuộc điều tra xác minh, cơ quan công an đã bắt giữ Hoàng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng trong một thời gian này, một người dân ở phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Tố cáo Trần Huy Hoàng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 800 triệu đồng.
Thông qua việc nhận tiền hợp tác đầu tư thực hiện dự án mua cây cao su keo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.